Thưa quý vị, cửa Hàn sông Hàn, thành phố Đà Nẵng có vị trí địa chiến lược trong phát triển kinh tế.
Giao thương và an ninh quốc phòng.
Vị thế sông Hàn được xem là biểu tượng của thành phố trong công cuộc chống giặc ngoại xâm.
Xây dựng và phát triển thành phố theo tương lai.
Tuy nhiên hiện nay sông Hàn đang bị xâm hại nghiêm trọng bởi những công trình, dự án lấn sông.
Lấp cửa biển khiến không gian kiến tạo không gian thở của sông Hàn đang bị bóp nghẹt.
Trước thực trạng trên, chính quyền thành phố đã tạm thời cho dừng thi công các dự án dọc sông Hàn.
Để giả soát và kiểm tra.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi lại được cách đây hơn một năm khi dự án Marina Complex do chủ đầu tư.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Bến Du thuyền Đà Nẵng triển khai ồ ạt tại phường Nại Hiên Đông.
Gần cửa biển Đà Nẵng.
dự án có quy mô một trăm bảy mươi năm mười hai m hai
175.012 m hai, trong đó có 69.492 m hai mặt nước, cầu tàu, bến du thuyền.
Khi dự án hoàn thành, việc xây dựng hạ tầng và giao bán đất nền, báo chí và người dân bỗng giật mình.
Trước hiện trạng lấn và lấp sông Hàn quá thô bạo nhưng lại được thành phố phê duyệt từ năm 2007.
Hiện nay nhiều dự án lấn sông Hàn khác đang thi công đã ảnh hưởng đến dòng chảy và quy hoạch chung của thành phố.
Đường Bạch Đằng Đông đã lấn ra ngoài khu nhà chùa cũ rồi.
Bây giờ lấn tiếp ra đây cả trăm mét nữa thì rõ ràng.
Đây là một hiện tượng lấn sông mà rất là nguy hiểm.
Cả một cái dòng sông dài thế này bị lấn hết.
Bờ sông nó rõ ra, bờ sông nó chạy thẳng vào đây nè.
Mà nó chạy ra là Sơn Trà này, thẳng như cái tay tôi đây nè.
Thế nhưng bây giờ cái này nó chắn lại đây, mà chắn rất là cứng.
Bây giờ đắp cứng lại rồi thì nó không còn con đường nào tràn được nữa.
Thì nó phải đẩy chạy qua phía bên kia.
Bởi vì cái dòng hẹp nó dòng chảy nó thu hẹp rồi, nó mạnh hơn xưa.
Tức là cái dòng sông nó phải đào sâu hơn xưa.
Đào mãi sâu hơn xưa thì bùn.
Cát ở trong lòng thành phố nó phải trôi ra để nó bù lại cái đó.
Mà nó càng trôi ra thì thành phố càng rộng, càng rỗng ruột.
Đó là cái nguy hại lâu dài.
Trong cuộc họp báo thường kỳ quý I năm 2019.
Trước phản ánh của báo chí về các dự án lấn sông Hàn.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu tạm dừng các dự án xây dựng ven sông Hàn.
Để kiểm tra và giả soát.
Hiện có bao nhiêu dự án lấn sông Hàn vẫn là câu trả lời.
Còn bỏ ngỏ.

Một số cái mà quan tâm của dư luận, ví dụ như là cản dòng chảy này, ví dụ như là cái mật độ xây dựng công trình ở trên cái khu vực đó là như thế.
Theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Một vài dự án lấn sông Hàn đã tạm dừng triển khai để kiểm tra, rà soát.
Tuy nhiên vẫn còn một số dự án có quy mô diện tích gấp nhiều lần.
Dự án Marina Complex vẫn ngang nhiên thi công ồ ạt.
Thưa quý vị, hiện nay trên dòng sông Hàn đang có nhiều công trình xây dựng lấn sông.
Chiếm dụng mặt nước đã và đang được đưa vào sử dụng.
Không gian kiến trúc hai bên dòng sông này cũng được ưu tiên cho các công trình xây dựng cao tầng.
Bên cạnh đó là rất nhiều dự án lấn sông, lấp sông kéo dài từ sông Cổ Cò đến Cửa Hàn.
Đang được cấp phép và ồ ạt đầu tư xây dựng.
Điển hình như dự án Marina Complex như chúng tôi đã đề cập trong phóng sự trên.
Điều này đã tác động xấu đến cảnh quan hai bên bờ sông.
Phá vỡ quy hoạch và vi phạm các quy định về bảo vệ tài nguyên quốc gia.
Trước thực trạng trên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu thành phố Đà Nẵng kiểm tra, rà.
Soát lại các dự án như Marina Complex. Thì cái quy hoạch dòng sông là trật.
Bây giờ bởi anh quy hoạch xong anh ấy cho là làm nhà cao tầng, cho khai khách sạn.
Thì coi như cái mất hết cả cái dòng sông này.
Bởi vì sông Đà Nẵng hắn đẹp là nhờ cái dòng sông này.
Do đó bây giờ sửa rất khó, đã làm nhà rồi.
Là bến cầu rồi, làm công trình dân sự rồi.
Thì làm sao làm công trình cho dân sinh được.
Tôi nghĩ là cái cảnh quan sông Hàn thì có thể nói rằng là đến nay.
Thì hầu như là đã bị khai thác một cách không kiểm soát được.
Sông Hàn hiện nay là như đánh giá của cái tổ chức tư vấn Gina Hàn Quốc.
Là nó quá thiếu cây xanh, không gian nó trở nên khô cứng.
Thì cái việc đó là cái việc.
Cần phải sớm nhận ra để mà có những cái điều chỉnh kịp thời.
Và đồng thời có những cái định hướng để chuyển biến nó trong tương lai.
Trước đây, thành phố Đà Nẵng đã phạm phải sai lầm khi cấp phép xây dựng.
Các công trình trụ sở hành chính, công sở, dân sinh, xâm hại đến vùng lõi.
Và vùng đệm của di tích quốc gia đặc biệt thành Điện Hải nằm bên cạnh sông Hàn.
Và từng có ý định xây dựng ngọn hải đăng không thành ở giữa dòng sông Hàn.
Có những công trình hiện nay.
Trên sông Hàn vừa ngăn cản dòng chảy.
Vừa che khuất tầm nhìn, rõ ràng rất khó chấp nhận.
Và chắc chắn là trong tương lai.
Đà Nẵng cũng phải xử lý những công trình.
Mà nó không đảm bảo được hai yêu cầu quan trọng này.
Đó là phải chú ý đến cái đặc điểm của thành phố.
Và chú ý đến cái chính sách an dân, lòng dân.
Và chính cái sự đồng thuận của nhân dân là nó vô cùng quan trọng.
Mỗi khi mà phát huy được cái sức mạnh tổng hợp của toàn dân.
Và có được một cái bước đi đúng đắn thì chúng ta sẽ khắc phục được những cái hạn chế.
Vừa qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức hội nghị phận biển xã hội về dự án bến du thuyền Đà Nẵng.
Đã có nhiều ý kiến trái chiều về việc đánh giá tác động của dự án đối với dòng chảy.
Và quy hoạch hai bên bờ sông Hàn.
Vì thế cần thiết phải có đánh giá chính xác về dự án.
Nhằm bảo đảm hài hòa giữa phát triển kinh tế.
Thu hút đầu tư gắn với bảo vệ môi trường và phục vụ dân sinh.
Trước những kiến nghị của người dân và các nhà khoa học cũng như là dư luận.
Thành phố đã kịp thời tạm dừng các dự án để rà soát.
Mục đích là nhằm tìm kiếm giải pháp về mặt quy hoạch.
Không gian đáp ứng nguyện vọng của người dân theo đúng tinh thần của thông báo 331 của Thành ủy Đà Nẵng.
Đó là nhất quán quan điểm phát triển bền vững, đảm bảo lợi ích của người dân, doanh nghiệp và nhà nước.
Có tính toàn diện, khách quan, công khai và công bằng.
Trên cơ sở đó sẽ sớm có những phương án điều chỉnh quy hoạch hợp lý.
Với quan điểm hài hòa lợi ích của người dân và các nhà đầu tư.
Đặc biệt là khả năng thực thi theo đúng quy định của pháp luật.
Việc quy hoạch và phát triển thành phố Đà Nẵng trong tương lai theo các mục tiêu đã đề ra.
Như văn minh, hiện đại, thông minh, bốn an là yêu cầu tất yếu.
Tuy nhiên, việc bảo đảm sự phát triển bền vững và đúng quy định pháp luật phải là ưu tiên hàng đầu.
Có như thế, sông Hàn mới mãi là biểu tượng của thành phố.